Công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên vừa phát hiện bắt giữ một nhóm gồm 19 đối tượng tụ tập sử dụng trái phép ma túy.
Tại một ngôi nhà ở xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ.
Vật chứng thu giữ là gần 270 viên nén nghi là ma túy tổng hợp.
Sáu túi ni lông bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Công an huyện Yên Mỹ tiến hành kiểm tra căn nhà hai tầng tại thôn Liêu Trung, xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ.
Do Lưu Đình Tuấn sinh năm 1990, trú tại thôn Liêu Trung thuê và quản lý.
Thời điểm kiểm tra tại gian phòng khách tầng 1 và phòng ngủ trên tầng 2.
Có 19 nam nữ thanh niên đang bay lắc trong tiếng nhạc lớn, có biểu hiện phê ma túy.
Các đối tượng đều trong độ tuổi từ 17 đến 36 tuổi.
Có hộ khẩu thường trú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên và một số tỉnh khác.
Kết quả test nhanh ma túy đối với các đối tượng cho thấy 17 đối tượng dương tính với ma túy.
Công an huyện Yên Mỹ đã tiến hành trưng cầu giám định.
Đối với số vật chứng là các viên nén và chất tinh thể màu trắng thu giữ của các đối tượng.
Kết quả đều là ma túy tổng hợp.
Hiện công an huyện Yên Mỹ đang tiếp tục xác minh phân loại các đối tượng.
Đồng thời đề xuất Ủy ban nhân dân huyện ra quyết định xử lý các đối tượng.
Do vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam 2 tháng đối với đối tượng Phan Ngọc Sơn.
Trú tại xã Đồng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 20 tháng 9 năm 2021, mặc dù đang trong thời gian phong tỏa giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch covid mười chín.
Nhưng Phan Ngọc Sơn không đội mũ bảo hiểm, không mang khẩu trang.
Đã điều khiển xe mô tô đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Tại thôn 2 xã Đồng Trạch, huyện Bố Trạch.
Khi các lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt yêu cầu dừng xe.
Đối tượng không chấp hành, có lời nói thô tục với lực lượng tại đây.
Đồng thời lái xe qua chốt.
Lực lượng công an xã Đồng Trạch đã tiến hành kiểm tra lập biên bản vụ việc.
Biên bản vi phạm hành chính về lỗi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân.
Phòng chống dịch bệnh đối với Sơn, nhưng đối tượng không ký vào biên bản và bỏ đi.
Sau đó quay lại đánh một đồng chí công an xã đang làm nhiệm vụ tại đây.
Lực lượng công an đã khống chế bắt giữ đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phan Ngọc Sơn đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Lên mạng xã hội đăng tải bài viết không đúng sự thật về chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Đối với người dân bị ảnh hưởng do dịch bệnh covid mười chín.
Một phụ nữ ở huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang vừa bị cơ quan chức năng xử lý vi phạm hành chính.
Trần Thị Huỳnh Ngành sinh năm 1987, chú thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương.
Sử dụng trang Facebook cá nhân.
Mang tên Trần Tracy đăng bài có nội dung không đúng sự thật về việc hỗ trợ gạo.
Và các chính sách của nhà nước đối với người dân tại huyện Kiên Lương.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, Ngành có thái độ bất hợp tác.
Không đưa ra được chứng cứ chứng minh bài viết của đối tượng là đúng sự thật.
Ngoài ra, qua xác minh về quá trình hoạt động của đối tượng tại nơi cư trú.
Được biết, trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của chính phủ.
Đối tượng chấp hành không nghiêm và thường xuyên đi ra đường giao hàng do mình bán online.
Nhưng không có giấy tờ hợp pháp theo quy định.
Cơ quan công an đã buộc ngành xóa các bài viết có nội dung sai sự thật.
Và đăng bài đính chính trên Facebook của đối tượng, đồng thời làm cam kết không tái phạm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với công an huyện Bình Giang cũng vừa triệt phá thành công một tụ điểm ma túy.
Tàng trữ sử dụng ma túy trên địa bàn thị trấn Kẻ Sặt.
Do Phạm Đức Hưng, trú tại khu 1 thị trấn Kẻ Sặt, huyện Bình Giang cầm đầu.
Và thu giữ một lượng lớn ma túy tổng hợp.
Khoảng 16 h 10 phút ngày 19 tháng 9, Phạm Đức Hưng bị bắt quả tang đang có hành vi tổ chức.
Cho ba đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà riêng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Một đĩa xứ chứa chất bột màu trắng cùng một số túi ni lông kích thước khoảng 2 x 3 cm.
Qua đấu tranh, đối tượng tự nguyện giao nộp thêm 6 túi ni lông kích thước khác nhau.
Chứa các hạt tinh thể màu trắng.
Chất bột mịn màu trắng và các viên nén hình khiên.
Hưng khai nhận tất cả đều là ma túy tổng hợp dạng đá, ke, kẹo.
Mà đối tượng cất giấu để sử dụng và bán kiếm lời.
Để tránh bị phát hiện, Hưng đã cho gắn hai hệ thống camera giám sát trước cửa nhà.
Chỉ bán tổ chức sử dụng chất ma túy cho các đối tượng thân quen.
Đồng thời chỉ giao nhận tiền ma túy qua khe cửa, gây khó khăn cho công tác.
Điều tra phát hiện bắt giữ.
Đây là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự về ma túy.
Ngày 19 tháng 9 năm 2021, Công an thành phố Long Xuyên, An Giang vừa phát hiện.
Và ngăn chặn kịp thời một vụ hỗn chiến, thu nhiều dao, kiếm và hung khí nguy hiểm các loại.
Sau khi tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân, đội cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Long Xuyên phối hợp cùng công an phường Mỹ Hòa tiến hành kiểm tra hành chính.
Số nhà 42 đường số 2 khóm Tây Khánh 8, phường Mỹ Hòa, phát hiện trong nhà có 6 thanh thiếu niên.
Và một nữ có tuổi đời từ 14 đến 19 tuổi.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện thu giữ số lượng lớn dao kiếm các loại.
Hai trong số các đối tượng trên khai nhận được một thanh niên khác liên hệ tập hợp lại.
Chuẩn bị hung khí để đánh nhau.
Lực lượng công an tham mưu ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín phường Mỹ Hòa.
Đã lập biên bản vi phạm các quy định về phòng chống dịch đối với 6 đối tượng trên.
Đồng thời cho gia đình bảo lãnh các đối tượng để tiếp tục điều tra xác minh.
Một đối tượng vừa bị công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để điều tra xử lý.
Đối tượng là Văn Đức Hùng, chú tại tỉnh Bình Phước.
Đối tượng này đã đặt mua quần áo, quân hàm và biển tên với mục đích giả danh quân nhân.
Để đi qua các chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Ngày 20 tháng 9, tại chốt phong tỏa kiểm dịch số 04 đường Nguyễn Văn Tiên.
Phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, Văn Đức Hùng đã tự xưng là cán bộ lữ đoàn biệt động B29.
Bộ đội đặc công và đề nghị lực lượng làm nhiệm vụ cho qua chốt kiểm soát.
Nhận thấy Hùng có nhiều biểu hiện nghi vấn, lực lượng trực chốt yêu cầu Hùng xuất trình giấy đi đường.
Và giấy tờ tùy thân nhưng Hùng không xuất trình được.
Qua phối hợp xác minh, công an tp Biên Hòa đã xác định Hùng không phải là quân nhân.
Thuộc lữ đoàn biệt động B 29 bộ đội đặc công.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận quần áo, quân hàm và biển tên Hùng mua.
Ở một cửa hàng bán đồ tại tỉnh Bình Dương và đặt mua trên mạng xã hội.
Với mục đích giả danh quân nhân để đi qua các chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Một đường dây đánh bạc trực tuyến trái phép với quy mô lớn vừa bị phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp công an huyện Nghi Lộc triệt xóa thành công và bắt giữ 9 đối tượng có liên quan.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định thủ đoạn của các đối tượng là liên kết với các đối tượng.
Quản lý phát hành trái phép các ứng dụng game đánh bài đổi thưởng online, nổ hũ, B29.
Choáng G8 để mở đại lý tiền game online cấp 2 nhằm mục đích mua và bán tiền ảo trong game.
Để có tiền tham gia đánh bạc, người chơi phải dùng tiền thật để mua tiền ảo trong game.
Đồng thời đổi được tiền ảo thành tiền thật.
Bước đầu làm rõ số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc từ đầu năm 2020 đến nay.
Lên đến trên 50 tỷ đồng.
Tăng vật thu giữ gồm một xe ô tô, ba máy tính sách tay, 20 điện thoại di động.
Mười thẻ ngân hàng, 5 sim điện thoại và các tài liệu liên quan.
Hiện cơ quan công an vẫn đang điều tra và mở rộng chuyên án.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ đối tượng tàng trữ hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp. Cụ thể, vào chiều ngày 16 tháng 9, Công an thành phố Nha Trang phối hợp với Công an phường Ngọc Hiệp phát hiện đối tượng Ngô Thái Lộc, 29 tuổi, trú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk, có biểu hiện nghi vấn. Tiến hành kiểm tra và làm việc, Lộc khai đang tàng trữ ma túy tại một phòng trọ ở phường Ngọc Hiệp. Khám xét khẩn cấp phòng trọ của Lộc, tổ công tác đã phát hiện và thu giữ 1.114 viên nén và 10 gói.

trú tại huyện ea súp tỉnh đắk lắc có biểu hiện nghi vấn

và mười gói nhựa hàn kín nghi là ma tí

còn các gói nhựa cũng là ma tí dưới dạng nước nhỏ
Khám xét khẩn cấp nhà đối tượng, lực lượng chức năng phát hiện có một cá thể kỳ đà, một số cá thể và bộ phận động vật hoang dã, tổng số lượng là 96 cá thể.
Trong đó có 21 cá thể sống và 75 cá thể đã chết trong tủ lạnh gồm nhím, trồm cây, treo treo, rúi và nhiều bộ phận của cá thể sơn dương với tổng trọng lượng là trên 150 kg.
Đây là những cá thể động vật hoang dã thuộc danh mục động vật rừng quý hiếm thuộc nhóm 2B theo quy định của chính phủ.
Công an huyện Di Linh đã gửi Viện Sinh thái và Tài nguyên Sinh vật tại Hà Nội giám định ADN 96 cá thể bộ phận động vật nói trên đều là động vật hoang dã và xác định loài thuộc nhóm nguy cấp quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Vâng thưa quý vị, Tết Trung thu năm nay diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang có nhiều diễn biến phức tạp, song nhu cầu tiêu dùng bánh trung thu phục vụ nhân dân vẫn tăng.
Do đó vì lợi nhuận mà nhiều thương lái đã trà trộn vào các.
Các loại bánh quá hạn không rõ nguồn gốc, không tem nhãn tiêu thụ để kiếm lời bất chính và gây ảnh hưởng đến quyền lợi sức khỏe của người tiêu dùng.
Để ngăn chặn và làm rõ các cơ sở sản xuất kinh doanh vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Hà Nam phối hợp với lực lượng chức năng kiểm tra, phát hiện trên xe ô tô biển kiểm soát 90C 10345.

Toàn bộ số hàng trên. Trong cái thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng đã phối hợp với các lực lượng của công an tỉnh.
Và các đơn vị có liên quan quyết tâm và trấn áp các tội phạm nói chung.
Và đặc biệt là trong lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Không để tình trạng mà người dân lợi dụng cái lúc dịch bệnh.
Để sản xuất rồi kinh doanh những cái sản phẩm mà không đảm bảo chất lượng.
Không rõ nguồn gốc lưu thông ở trên thị trường.
Nhằm bảo vệ quyền lợi và sức khỏe người tiêu dùng.
Trong những ngày gần đây, phòng cảnh sát môi trường công an Hà Nam.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng, tăng cường nhiều đợt kiểm tra.
Tập trung vào các cơ sở sản xuất kinh doanh có nhiều nghi vấn.
Để phát hiện, ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Tính tới thời điểm hiện tại, lực lượng cảnh sát môi trường đã phối hợp với các lực lượng.
Kiểm tra nhắc nhở hàng chục cơ sở kinh doanh bánh kẹo.
Xử phạt 8 cơ sở vi phạm với số tiền trên 32 triệu đồng.
Thu giữ và tiêu hủy hơn 5.000 sản phẩm bánh trung thu, bánh kẹo các loại. Phòng Cảnh sát môi trường đã chủ động triển khai kế hoạch của Ủy ban nhân dân tỉnh, của Cục Cảnh sát môi trường và ý kiến chỉ.
Đạo của giám đốc công an tỉnh đến 100% cán bộ chiến sĩ trong đơn vị nêu cao tinh thần trách nhiệm, tăng cường quản lý địa bàn, nắm tình hình, phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật liên quan về vệ sinh an toàn thực phẩm. Phòng Cảnh sát môi trường công an tỉnh đã phối hợp với đoàn liên ngành vệ sinh an toàn thực phẩm của tỉnh tiến hành kiểm tra 30 cơ sở hoạt động.
Trên lĩnh vực sản xuất, kinh doanh bánh kẹo phục vụ Tết Trung thu.
Trong quá trình kiểm tra thì đoàn đã nhắc nhở 22 cơ sở và ra quyết định xử phạt hành chính đối với 8 cơ sở.
Trước tình trạng sản xuất kinh doanh bánh trung thu không rõ nguồn gốc có chiều hướng gia tăng.
Vì vậy, cơ quan chức năng khuyến cáo người tiêu dùng cần lựa chọn những cơ sở sản xuất kinh doanh uy tín.
Sản phẩm ghi đầy đủ các thông tin về cơ sở, ngày sản xuất, hạn sử dụng và có dán tem chống hàng giả để mua bán.
Đồng thời, chủ động cung cấp thông tin cho lực lượng chức năng đối với các cơ sở nghi vấn.
Góp phần làm tốt công tác phòng ngừa, ngăn chặn các trường hợp vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vì một trung thu vui vẻ, an toàn.
Theo đó, từ 10 giờ ngày 21 tháng 9, người từ 18 tuổi trở lên chưa tiêm mũi 1 vaccine phòng covid mười chín.
Và đang ở tại thành phố Hồ Chí Minh có thể gửi tin nhắn SMS cho tổng đài tin nhắn 80.
Danh sách đăng ký tiêm vaccine sẽ được chuyển qua thư điện tử đến Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Tần suất gửi danh sách đăng ký tiêm vaccine là 1 giờ một lần.
Về số ca lây nhiễm mới tại thủ đô Hà Nội từ 6 giờ đến 12 giờ trưa nay ngày 21 tháng 9.
Hà Nội ghi nhận 10 ca covid mười chín, trong đó 8 ca tại khu cách ly và 2 ca tại khu phong tỏa.
Bắt đầu từ 6 giờ sáng nay, 21 tháng 9, thành phố Hà Nội đã quyết định nhiều quy định liên quan đến giãn cách xã hội.
Theo đó, toàn thành phố thực hiện công tác phòng chống dịch theo nguyên tắc chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Và một số nguyên tắc cao hơn theo hướng nới lỏng từng bước để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Theo ghi nhận thực tế thì các tuyến đường sau khi bỏ việc phân vùng.
Mật độ giao thông nội đô đã bắt đầu đông đúc trở lại.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong buổi sáng ngày hôm nay.
Bắt đầu từ 6 giờ sáng ngày hôm nay thì thành phố đã chính thức áp dụng là không phân vùng với trên địa bàn thành phố.
Người dân khi ra đường thì sẽ cũng không phải mang theo giấy đi đường.
Thời gian tới thì thành phố đang tiếp tục nghiên cứu là đề xuất cho các shipper giao hàng.
Đồng thời là đảm bảo các chuỗi cung cấp hàng hóa trên địa bàn thành phố. Theo ghi nhận.
Thực tế, lượng phương tiện giao thông tăng lên nhiều trong khung giờ cao điểm, dòng phương tiện nối đuôi nhau.
Thậm chí tại một số nút giao thông như tuyến đường Trường Trinh, ngã tư Sở, Láng Nguyễn Trãi, vành đai ba.
Có đôi lúc xuất hiện tình trạng ùn ứ nhẹ do lượng phương tiện đông.
Nhiều người tham gia giao thông đã tràn lên vỉa hè và đôi lúc cũng xuất hiện tình trạng vi phạm giao thông.
Một mình mình gần như là một đường, hôm nay thì đông quá.
Mặc dù là 5K nhưng mà cái nguy cơ cảm giác là nó vẫn cao, nói chung là cũng phải tự bảo vệ mình thôi.

Số lượng người khoảng 50 đến 60% đã quay trở lại làm việc, cảm thấy như thế.
Trước đây đông lắm, kéo tít cuối cầu cơ, bây giờ nó chỉ mới một nửa thôi.
Đoán là nó tăng khoảng 3-4 lần so với hồi giãn cách.
Cũng vui mừng, cũng lo lắng anh ạ, tại vì cũng đông người hơn đấy.
Thì dịch bệnh cũng chưa kiểm soát hết thì mình lo lắng đấy ạ.
Mà mọi cái nó đi lại bình thường thì nó cũng đỡ hơn cho người dân.
Để đảm bảo an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí lực lượng có mặt tại các nút giao thông trọng điểm.
Lên các phương án phân luồng từ xa chống ủn ứ.
Đồng thời chủ động phân luồng các chiều phương tiện khi lượng phương tiện quá đông hướng về trung tâm thành phố.
Nếu mà xảy ra ùn tắc thì ngay lập tức có những tổ tuần tra đến để phối hợp với các chỗ chốt ùn tắc đó.
Trên tình hình thực tế thì sẽ phân luồng cho các phương tiện đi vào.
Các nút giao thông mà không bị ùn tắc để cho lưu lượng phương tiện được thoát nhanh hơn.
Để làm sao phân luồng để cho người dân người ta đi lại được một cách nhanh nhất và không gây ùn tắc lâu dài.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng cho biết sẽ thực hiện tạm dừng các loại hình vận tải công cộng trong và ngoài thành phố.
Đồng thời, tiếp tục duy trì việc kiểm tra người và phương tiện cả chiều ra và vào tại 23 chốt cửa ngõ thành phố.
Nhất là đối với người từ vùng có dịch, nguy cơ cao.
Tạo điều kiện tối đa cho xe luồng xanh của các tỉnh đi qua thành phố.
Cũng bắt đầu từ 6 giờ hôm nay, một số dịch vụ như cắt tóc gội đầu, dịch vụ sửa xe, các cửa hàng ăn uống chỉ được bán mang về đã được phép mở cửa trở lại.